Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai vừa công bố kết luận sai phạm liên quan đến việc san lấp, phân lô, bán nền.
Dẫn đến phá vỡ quy hoạch trên địa bàn thành phố Pleiku, gây bức xúc trong dư luận.
Đáng chú ý, việc phân lô bán nền trái phép diễn ra khá thuận lợi và có dấu hiệu tiếp tay từ cán bộ lãnh đạo thành phố Pleiku.
Qua đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã yêu cầu kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm hàng loạt cán bộ, lãnh đạo.
Theo kết luận, tổng cộng đã có 21 vị trí đất nông nghiệp thuộc địa phận 10 phường xã của thành phố Pleiku.
Bị san lấp, phân lô, bán nền không đúng quy định, với diện tích hơn 332.000 m2.
Trong đó diện tích phân lô tách thửa bán nền là 331 m hai.
Số diện tích này được phân thành hơn 1.500 thửa đất và đã có 351 thửa đất đã được hợp thức hóa chuyển thành đất thổ cư.
Qua đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đã yêu cầu kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm hàng loạt cán bộ lãnh đạo.
Trong đó bao gồm ông Phạm Duy Du, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ông Trần Xuân Hùng, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ông Nguyễn Kim Đại, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Pleiku.
Lãnh đạo văn phòng đăng ký đất đai tỉnh, văn phòng đăng ký đất đai chi nhánh thành phố Pleiku.
Cùng hàng loạt cán bộ lãnh đạo thuộc các phòng tài nguyên và môi trường thành phố Pleiku.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân 10 phường, xã thuộc thành phố.